Thưa quý vị, khu vực Trung Bộ nắng mạnh liên tục.
Với thời tiết nắng nóng thì quý vị cần tránh chơi thể thao ngoài trời ở khoảng thời điểm nhiệt độ tăng cao.
Vì cơ thể dễ bị mất nước, say nắng và đột quỵ.
Vâng, và với tiết trời nắng nóng gay gắt thì khu vực Trung Bộ cũng được cảnh báo nguy cơ cháy rừng.
Theo Cục Kiểm lâm thì nhiều cánh rừng nơi đây có nguy cơ cháy ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Chỉ cần một mồi lửa nhỏ là cũng có thể bùng phát một đám cháy lớn.
Vì vậy nên là mỗi cá nhân cần lưu ý nâng cao ý thức không để sơ sẩy nhỏ.
Như là tàn thuốc lá hay là đốt thảm thực bì dẫn đến cháy rừng.
Vâng, miền Bắc trong đó có thủ đô Hà Nội.
Từ ngày hôm nay thì trời sẽ dịu mát hơn do có mưa rông xuất hiện vào chiều tối và đêm.
Tây Nguyên và Nam Bộ thì cũng vậy.
Thời điểm này thì quý vị cần lưu ý sấm sét, gió giật mạnh kèm theo trong những cơn dông.
Chúng ta cần nhanh chóng tìm nơi tránh trú an toàn.
Không nên làm việc ở các khu vực ngoài trời để tránh hiện tượng sét đánh.